Sáng ngày 6 tháng 8, tại cơ sở dịch vụ phun sơn PU Quyết Tâm ở khu B của khu công nghiệp làng nghề Thái Yên, xã Thanh Bình Thịnh, huyện Đức Thọ do anh Trần Quyết Thắng làm chủ, bất ngờ bốc cháy.
Theo đó, trong lúc các công nhân và chủ cơ sở dịch vụ phun sơn PU Quyết Tâm đang làm việc thì bất ngờ phát hiện sự cố chập điện tại một chiếc quạt hút mùi được gắn trên cao trong khu xưởng.
Sau đó thì ngọn lửa bắt đầu lan nhanh. Thời điểm xảy ra vụ việc, trong khuôn viên nhà xưởng có nhiều đồ nội thất làm bằng gỗ dễ bén lửa.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, người làm việc trong cơ sở Quyết Tâm đã kịp thời mang các đồ nội thất ra ngoài và hô hoán mọi người cùng tới dập lửa.
Chính quyền địa phương và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để chữa cháy.
Tuy nhiên, do trong khuôn viên nhà xưởng có nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát lớn, gây nhiều khó khăn cho công tác dập lửa, phải mất hơn 2 giờ đồng hồ, đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn may mắn không gây thương vong về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.